Ngày 30 tháng 6 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 24 cho phép Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN được quyền điều chỉnh giá bán lẻ điện khi mà các thông số đầu vào biến động, làm giá bán điện bình quân giảm hoặc tăng so với giá bán điện hiện hành trong khung giá quy định.
Cơ chế mới này được cho là một bước tiến phù hợp với luật điện lực, giúp việc quản lý giá điện lên xuống một cách công khai minh bạch theo nguyên tắc của thị trường.
Quyết định số 24 của Thủ tướng Chính phủ quy định sẽ giúp việc điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân đi theo cơ chế thị trường.
Tức là có tăng giá thì cũng phải có giảm giá. Nếu chi phí giá thành đầu vào cao thì có thể tăng giá điện. Ngược lại, nếu chi phí đầu vào thấp thì phải giảm giá bán điện để bảo đảm sự công bằng cho người mua.
Điện có vai trò quan trọng, vừa trực tiếp phục vụ đời sống của nhân dân, vừa là yếu tố chi phí đầu vào, ảnh hưởng đến giá cả của nhiều mặt hàng khác.
Việc EVN được quyền tăng giá từ 3 đến.
Năm trở lên, dù thời gian giữa hai lần tăng giá tối thiểu là 6 tháng, sẽ khiến giá điện ngày càng được điều chỉnh linh hoạt hơn.
Tuy nhiên, bất cứ sự tăng giá nào của ngành điện đều cần phải được cân nhắc một cách có trách nhiệm.
Dư luận lo ngại việc thiếu kiểm soát và giám sát giá cả của một doanh nghiệp, tập đoàn kinh doanh có tính độc quyền cao, dễ biến độc quyền nhà nước thành độc quyền doanh nghiệp và biến lợi ích nhà nước thành lợi ích nhóm cá nhân.
Vì vậy, trong quá trình thực hiện cơ chế điều chỉnh giá, nếu phát hiện có sai sót thì cần có biện pháp xử lý nghiêm để người tiêu dùng thực sự tin tưởng.